Nhằm khắc phục những ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đối với ngành du lịch, Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã tổ chức chương trình Kích cầu du lịch toàn quốc năm 2020.
Chương trình được triển khai trên toàn quốc và trong đó thì Tây Bắc là một trong những khu vực trọng tâm.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa tại các tỉnh Tây Bắc nhằm thúc đẩy, khai thác tiềm năng to lớn về du lịch của Tây Bắc, góp phần từng bước cải thiện đời sống của đồng bào dân tộc nơi đây.
Đối với vùng Tây Bắc, bên cạnh cảnh đẹp hùng vĩ, sự chân thành, mến khách của đồng bào các dân tộc cũng góp phần tạo nét riêng, thu hút du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, vận động các doanh nghiệp du lịch, các hộ kinh doanh dịch vụ tiếp tục thực hiện việc giảm giá nhưng vẫn phải bảo đảm chất lượng dịch vụ.
Sau lễ phát động chương trình kích cầu du lịch Tây Bắc tại Hà Nội là chương trình khảo sát sản phẩm du lịch vùng Tây Bắc từ nay đến hết ngày 16 tháng 6.